Người mắc các bệnh không phải COVID-19 tại Thượng Hải đang bị cơ sở y tế từ chối tiếp nhận.
Lặp lại tình cảnh từng diễn ra trong đợt phong tỏa ở Tây An và một số nơi khác.
Những ghi nhận dưới đây cho thấy người dân nơi đây bất lực như thế nào.
Gần 3 tuần qua, bố của chị Jia Juling đã phải cố chịu đựng cơn đau quằn quại từ căn bệnh ung thư dạ dày giai đoạn cuối.
Ông bị bệnh viện từ chối điều trị vì khu nhà nơi ông sống đang bị phong tỏa sau khi có vài ca COVID-19.
Chúng tôi liên tục cầu xin bệnh viện tiếp nhận ông ấy.
Chị Gia nói, có lúc đau quá bố tôi chỉ muốn chết đi, chúng tôi biết làm gì đây?
Khi số ca mắc COVID-19 tăng nhanh, Thượng Hải, trung tâm tài chính lớn của Trung Quốc, gần như đã ngừng hoạt động vì phải phong tỏa.
Phần lớn nguồn lực y tế được dành cho công tác chống dịch, khiến nhóm bệnh nhân không mắc COVID-19 như bố của chị Ria gặp khó khăn khi muốn được điều trị.
Ông Luo Jiashang, 39 tuổi, cũng có trải nghiệm tương tự.
Là lao động tại Congo, ông Luo bay về nhà hồi tháng 3 để mong sớm được điều trị.
Còn mắt trái bị thương.
Sau khi hạ cánh tại Thượng Hải, ông Luo đem chuyện chữa bệnh báo với bên khách sạn.
Cách ly và hải quan, nhưng hơn một tuần sau vẫn chưa được hồi âm.
Ông nói, tôi chỉ lo là chờ tới khi hết cách ly thì mắt tôi mù mất.
Tuyệt vọng, ông Luo lên mạng xã hội cầu cứu và nhanh chóng được hỗ trợ sau khi truyền thông vào cuộc.
May mắn là đã phẫu thuật xong.
Lẽ ra không phức tạp vậy đâu, nhưng người thấp cổ bé họng như tôi thì chuyện gì cũng khó.
Đợt bùng phát dịch.
Omicron tại Thượng Hải là phép thử lớn nhất từ trước tới nay đối với chính sách chống dịch Zero Covid của Trung Quốc.
Trước mắt, thành phố này vẫn đang chật vật.
Trong thời gian Thượng Hải tiếp tục phong tỏa, cảm giác bất lực gần như bao trùm siêu đô thị lớn nhất Trung Quốc.
Cuối tuần qua, mạng xã hội Trung Quốc lưu truyền ảnh và video trẻ em bị chia tách khỏi bố mẹ tại một bệnh viện Thượng Hải.
Khiến nhiều người cảm thấy bất bình.
Một phụ huynh có con bị đưa đi vì nhiễm nCoV viết trên mạng xã hội rằng.
Tôi rất buồn bực.
Thật vô nhân đạo.
Tâm lý bực bội còn xuất hiện tại một số nhân viên y tế của Thượng Hải.
Tuần trước, mạng xã hội Trung Quốc lan truyền đoạn ghi âm cuộc gọi của một quan chức.
Tại Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Thượng Hải cho biết.
Nguồn lực y tế của thành phố đang chịu áp lực nghiêm trọng.
Tình hình dịch COVID-19 tại Trung Quốc vẫn đang vô cùng căng thẳng.
Áp lực lên hệ thống y tế càng cao khi số ca mắc cứ gia tăng liên tục.
Khi lực lượng y tế dồn vào công tác điều trị và chống dịch.
Thì những bệnh lý khác của người dân đang đứng trước nhiều nguy cơ.
Đây cũng là vấn đề hết sức nan giải với ngành y tế nước này.